Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đường thủy trên sông Tiền, đoạn thuộc ấp 1 xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, khiến cho một người chết và hai người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Phan Thành Được, sinh năm 1982, về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Trước đó vào khoảng 16 h 45 phút ngày 19 tháng 4, được điều khiển tàu số hiệu AG 2338 của công ty cổ phần du lịch Hàng Châu.
Trên phương tiện có 42 khách du lịch người nước ngoài mới nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương cùng với hai thuyền viên.
Khi đến khu vực thuộc ấp 1 xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu thì đã xảy ra va chạm với phương tiện phà khách số hiệu AG.
21477. Hậu quả một người dân trú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Bị thương nặng và tử vong ngay sau đó.
Còn hai khách du lịch người nước ngoài đã bị thương tật, đang được điều trị tại bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Điều tra ban đầu xác định nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn trên do được điều khiển phương tiện không giảm tốc độ.
Không giữ khoảng cách an toàn khi đến khu vực bến thủy nội địa dẫn đến va chạm với phà số hiệu AG 214.